Tỉnh ủy Quảng Trị đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Triển khai kế hoạch tuyên truyền 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong thời gian qua, việc thực hiện chỉ thị 05 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đã tạo động lực thi đua, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Các phong trào thi đua học tập và làm theo lời Bác đã có tác động lan tỏa mạnh mẽ trong xã hội.
Trong thời gian tới, tỉnh Quảng Trị tiếp tục tăng cường thực hiện việc học tập và làm theo tư tưởng phong cách, đạo đức Hồ Chí Minh.
Gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của các tập thể và cá nhân cán bộ đảng viên.
Giám sát chặt chẽ công tác kiểm tra, giám sát việc tổ chức triển khai thực hiện chỉ thị 05.
Qua đó kịp thời phát hiện và khắc phục những hạn chế, khuyết điểm yếu kém.
Chú trọng công tác tuyên truyền, nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.